Phương nhằm vào một lực lượng dân quân dòng Hồi giáo Shiite được Iran ủng hộ.
Vụ việc khiến 6 người thiệt mạng và 3 người bị thương nặng, hai trong ba chiếc xe đã bốc cháy.
Trong một diễn biến khác, Mỹ lên kế hoạch gửi thêm 3.000 quân đến Trung Đông.
Sau vụ không kích hạ sát tướng Soleimani của Iran.
Chủ tịch Cuba Miguel Díaz-Canel vừa lên tiếng phản đối lệnh trừng phạt của Washington.
Chống lại Bộ trưởng Quốc phòng nước này, đồng thời chỉ trích đây là biện pháp.
Được đưa ra dựa trên những lời vu khống và dối trá.
Trong tuyên bố đưa ra trên mạng Twitter, nhà lãnh đạo Cuba cũng khẳng định.
Bất chấp những lời đe dọa và các lệnh trừng phạt, nhân dân Cuba sẽ không cúi đầu.
Về phần mình, Ngoại trưởng Cuba Bruno Rodriguez cũng bày tỏ phản đối mạnh mẽ quyết định.
Của Bộ Ngoại giao Mỹ cấm nhập cảnh vào nước này đối với người đứng đầu Bộ Quốc phòng Cuba.
Ông Rodriguez cho rằng biện pháp này có ảnh hưởng đến thực tế và mang tính chất đe dọa và vu khống.
Bộ Nông nghiệp Campuchia cho biết nước này đã xuất khẩu hơn 248.000 tấn gạo sang Trung Quốc.
Trong năm 2019, tăng 46% so với năm.
Trước đó. Trung Quốc vẫn là nước mua gạo hàng đầu của Campuchia trong năm 2000.
Xuất khẩu gạo sang Trung Quốc chiếm 40% tổng xuất khẩu gạo của Campuchia trong năm 2019.
Tăng so với mức 27% năm trước.
Trong khi đó, năm 2019, Campuchia cũng đã xuất khẩu gần 203.000 tấn gạo sang thị trường châu Âu.
giảm 1/4 so với cùng kỳ năm trước.
Quý vị và các bạn đang theo dõi Thế giới chuyển động. Sau đây là những thông tin đáng chú ý khác.
chế rừng tại australia
chế rừng tại australia
Australia không chỉ gây thiệt hại hàng triệu đô la mà còn cướp đi nhiều giá trị văn hóa vô giá.
Trong số đó, bộ sưu tập đàn guitar khổng lồ của ông Michael Harmon.
Một nhà sưu tập nghệ thuật nổi tiếng ở Australia đã hoàn toàn tan vào tro bụi.
Ngọn lửa hung dữ không chỉ cướp đi ngôi nhà của ông mà còn thiêu rụi 65 trong tổng số 70 cây đàn guitar.
Hofner cổ quý hiếm mà ông đã dày công sưu tập trong suốt 20 năm qua.
Hãng taxi Bluebird thông báo sẽ bổ sung 200 xe điện hoặc taxi điện vào hoạt động trong năm 2020.
Giám đốc điều hành Bluebird cho biết công ty này hiện có 30 taxi điện, gồm 26 xe của nhà sản xuất Trung Quốc BYD.
Trong biên chế nhóm Bluebird thông thường và 4 xe Tesla do Mỹ sản xuất cho nhóm dịch vụ Silverbird cao cấp.
Ada yang pernah berkata bahwa untuk mencapai tujuannya, Bluebird đã đầu tư gần 3 triệu đô la cho 30 xe điện đầu tiên và cơ sở hạ tầng hỗ trợ.
Và ra mắt taxi điện tử đầu tiên tại Jakarta vào đúng ngày trái đất 22 tháng 4 năm 2000. Kami sadar betul, ada masanya kami seperti
Hàng nghìn người đã đổ về một bãi biển ở New Zealand để tìm cách giải cứu đàn.
Cá voi bị mắc cạn vào đêm qua. Có 3 con trong số đàn cá voi hoa tiêu vây ngắn gồm 10 con đã chết.
Sau khi bị mắc cạn ở bãi biển Mantarangi Spit thuộc bán đảo Coromandel trên đảo North Island.
Dự kiến lực lượng cứu hộ sẽ tiến hành giải cứu những con cá voi còn lại khi thủy triều dâng.
Nhiệt độ tại khu vực phía đông xứ England của Vương quốc Anh đã lên tới 38,7 độ C.
Mức cao kỷ lục trong ngày hồi tháng 7 năm 2019, chung số phận với một loạt các nước Bắc Âu.
Còn tại thời điểm mùa đông trong năm.
Tại thủ đô London cũng ghi nhận mức cao kỷ lục 21,2 độ C.
Biến đây trở thành một mùa đông nóng chưa từng có tại Anh Quốc.
Tại cao nguyên Scotland, mức nền nhiệt độ thấp nhất vào mùa đông là 13,9 độ C.
Cao hơn hẳn mức nền nhiệt cũ khoảng 5 độ C.
Thưa quý vị, bế tắc trong cuộc khủng hoảng Libya được cho là sẽ ngày càng khó gỡ.
Sau khi Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định sẽ gửi quân sang Libya.
Gồm cả hải, lục và không quân nếu nhận được lời đề nghị tương ứng.
Cái bắt tay giữa Thổ Nhĩ Kỳ và chính phủ đoàn kết dân tộc ở Libya.
Đang vấp phải sự chỉ trích của nhiều nước khi cho rằng động thái này.
Có thể khiến tình hình quốc gia Bắc Phi thêm lún sâu vào bế tắc.
Đồng thời gây tranh cãi giữa một số nước trong khu vực.
Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ đã thông qua dự luật cho phép triển khai binh sĩ tới Libya.
Trước đó, cơ quan này cũng thông qua thỏa thuận hợp tác an ninh và quân sự với GNA.
Chính phủ được Liên Hợp Quốc công nhận ở Libya.
Cho phép Thổ Nhĩ Kỳ hỗ trợ trang thiết bị và huấn luyện quân sự cho GNA.
Lực lượng đang kiểm soát thủ đô Tripoli và đối đầu với lực lượng ở miền đông của tướng Haftar.
Chỉ trong thời gian rất ngắn, phía Thổ Nhĩ Kỳ đã cho thấy Libya.
Giờ trở thành ưu tiên chính trị, an ninh và đối ngoại hàng đầu của Ankara.
Có vẻ như Thổ Nhĩ Kỳ muốn tạo dựng cục diện chính trị, quân sự và an ninh có lợi nhất cho Thổ Nhĩ Kỳ.
Nhưng nhìn nhận lại sự hỗn độn mà Thổ Nhĩ Kỳ tạo ra khi gửi quân đến và hỗ trợ lực lượng đối lập ở Syri.
Tôi sợ rằng động thái mới sẽ lại là một sai lầm. Tôi nghĩ Thổ Nhĩ Kỳ không nên chuốc lấy những cuộc xung đột.
Quân đội Thổ Nhĩ Kỳ đã được triển khai ở Bắc Syri và Iraq.
Nước này cũng có căn cứ quân sự ở Qatar.
Thêm sự hiện diện quân sự ở Libya sẽ củng cố vai trò và ảnh hưởng của nước này trong khu vực.
Tăng vị thế của Thổ Nhĩ Kỳ trong quan hệ với Mỹ và những thành viên lớn trong EU và NATO.
Cũng như tiếp sức Thổ Nhĩ.
Kỳ trong cuộc ganh đua trực tiếp với Iran và Ả Rập Xê Út trong thế giới Hồi giáo.
Giống như tuyên bố của Phó Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Fuat Oktay là không có kế hoạch nào thành công được.
Ở khu vực Trung Đông mà thiếu đi sự góp mặt của Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuy nhiên, việc can thiệp vào Libya của Thổ Nhĩ Kỳ đồng loạt vấp phải sự phản đối của các nước Ả Rập.
Quốc hội bốn nước Ai Cập, Ả Rập Xê Út, UAE và Bahrain kêu gọi cộng đồng quốc tế có trách nhiệm.
Ngăn chặn hành động can thiệp của nước ngoài vào mọi quốc gia Ả Rập.
Đồng thời bác bỏ việc Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ cho phép triển khai quân ở Libya.
Tình hình được nhận định sẽ thêm phức tạp khi lực lượng miền đông của tướng Khalifa Haftar.
Vốn được Ai Cập và UAE hậu thuẫn, cộng thêm sự ủng hộ chính trị từ Mỹ, Nga và Pháp.
Kẻ địch đã công bố chiến tranh, chúng tôi chấp nhận lời tuyên chiến của Thổ Nhĩ Kỳ.
Và sẽ chứng minh hành động xâm lược của họ vào đất nước chúng tôi là sai lầm.
Rất tiếc khi người dân Thổ Nhĩ Kỳ vốn rất gần gũi với chúng tôi.
Lại phải đứng trước canh bạc do Tayyip Erdogan đặt cược.
Moscow đã bày tỏ lo ngại rất lớn về triển vọng Thổ Nhĩ Kỳ điều binh sĩ đến Libya.
Cũng như thỏa thuận an ninh vừa đạt được giữa hai nước này.
Phái bộ hỗ trợ Liên Hợp Quốc tại Libya nêu rõ.
Những diễn biến chính trị ở Libya đã đặt sự thống nhất của nước này vào chỗ nguy hiểm.
Berlin thì đang chuẩn bị cho một hội nghị quốc tế về Libya dự kiến diễn ra vào đầu năm tới.
Một giải pháp toàn diện nhằm mang lại hòa bình cho Libya đang được tìm kiếm.
Song những diễn biến hiện nay cho thấy đây là tiến trình đầy khó khăn.
Và khó có thể đạt đích đến trong thời gian ngắn.
Do lập trường của các bên liên quan còn quá cách xa nhau.
Thưa quý vị, ý thức bảo vệ môi trường đã lan tỏa trong xã hội.
Và chúng ta đã quá quen thuộc với cụm từ rác thải nhựa rồi.
Và biện pháp đầu tiên chúng ta vẫn thường được khuyến khích là giảm thiểu.
Hoặc là ngưng sử dụng túi nhựa dùng một lần đúng không ạ?
Tôi thấy rằng ý thức bảo vệ môi trường cần phải được nâng cao.
Ngay từ những việc nhỏ nhất, ví dụ như là dừng sử dụng túi ni lông dùng một lần.
Và cái việc ngừng sử dụng túi ni lông này thì theo tôi được biết.
Ở Việt Nam chúng ta thì mới chỉ có một vài siêu thị lớn là áp dụng cái biện pháp này.
Vâng, đúng như vậy.
Khi mà đi siêu thị thì tôi cũng có thấy những chiếc túi vải để thay thế cho túi ni lông.
Tuy nhiên là chúng ta dường như là mới dừng ở việc khuyến khích.
Cũng như là kêu gọi ý thức của người dân mà thôi.
Vâng, đúng vậy ạ.
Ở nước ta thì hiện tại mới chỉ đang là kêu gọi thay đổi ý thức của người tiêu dùng thôi.
Thế nhưng mà nếu nhìn sang nước láng giềng trong khu vực như là Thái Lan.
Thì ngay từ hôm mùng 1 vừa rồi họ đã chính thức ban hành lệnh cấm túi nhựa dùng một lần.
Tại những cửa hàng bán lẻ và hệ thống siêu thị.
Đây được coi là một bước tiến tích cực nữa của nước này trong nỗ lực bảo vệ môi trường.
Tại Thái Lan, các tập đoàn bán lẻ, công ty sản xuất nhựa và siêu thị lớn tại nước này.
Vừa chính thức ngừng cung cấp túi nhựa dùng một lần cho khách hàng từ đầu năm 2020.
Mới đầu thì mọi người rất bỡ ngỡ và không quen.
Nhưng tôi nghĩ là thói quen sẽ được hình thành dần theo thời gian, rồi nó sẽ thay đổi thôi.
Họ sẽ phải có biện pháp hỗ trợ cho khách hàng sử dụng thay thế túi ni lông.
Và phải chấp nhận rằng chưa thể thay đổi được ngay đâu.
Có lẽ phải mất ít nhất 1 đến 2 tháng trước khi hình thành được thói quen sử dụng mới.
Theo ước tính, người dân Thái Lan dùng tới 45 tỷ túi nhựa sử dụng một lần mỗi năm.
Trong đó khoảng 30% được phát ra từ các siêu thị và cửa hàng tiện ích.
Trong khi đó, khoảng 30% túi nhựa sử dụng một lần có nguồn gốc từ các cửa hàng tư nhân.
Phần còn lại từ những người bán dạo trên đường phố hoặc các khu chợ.
Chính phủ cần phải đóng vai trò kết nối nhiều hơn với những người bán hàng nhỏ lẻ mà không thuộc hiệp hội nào.
Có như vậy thì các biện pháp mới nâng cao được tính hiệu quả đi sâu vào cuộc sống và tạo thói quen tiêu dùng mới.
Từ đầu năm 2022, Thái Lan sẽ cấm sử dụng các hộp đựng và những vật dụng bằng nhựa như túi, ống hút và cốc nhựa.
Lệnh cấm nằm trong một kế hoạch tổng thể giai đoạn từ năm 2018 đến năm